Theo kết quả cuộc điều tra xu hướng kinh doanh của các tổ chức tín dụng quý 4 năm 2020 vừa được vụ dự báo thống kê của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam công bố cho thấy.
Phần lớn các tổ chức tín dụng đều dự báo mặt bằng lãi suất huy động lẫn cho vay được kỳ vọng giảm 0,1% trong quý 4 năm 2020.
Tính từ đầu tháng 10 đến nay, sau khi Ngân hàng Nhà nước điều chỉnh giảm hàng loạt lãi suất điều hành, lãi suất tiền gửi tại nhiều ngân hàng tiếp tục đi xuống.
Tại một vài ngân hàng, lãi suất gửi tiền tiết kiệm kỳ hạn từ 1 đến 2 tháng đã về dưới mức 3% một năm.